Và để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi sản xuất xăng giả, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trong kinh doanh xăng dầu nhằm ổn định trật tự trong kinh doanh xăng dầu, chống thất thu thuế và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng. Cục Quản lý thị trường đề
Từ đó xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh xăng dầu và kiến nghị cơ quan nhà nước có thẩm quyền thu hồi giấy phép theo quy định. Đồng thời, lực lượng quản lý thị trường cần giám sát chặt chẽ các cửa hàng xăng dầu đã bị thu hồi giấy phép. Tổng cục Quản lý thị trường cũng yêu cầu Cục Quản lý thị trường công bố công khai các cửa hàng xăng dầu vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng theo quy định của pháp luật để người tiêu dùng biết, giám sát, tự bảo vệ, góp phần cùng các cơ quan chức năng chống các hành vi kinh doanh gian lận trong các mặt hàng xăng dầu.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để tạo dựng lập 3 hồ sơ khống, các cán bộ thuộc ban quản lý của rừng phòng hộ Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã chiếm đoạt hơn 5 tỷ đồng tiền đền bù của doanh nghiệp.